Cảnh sát 113, lực lượng 1049 và công an phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp ngăn chặn một nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hung khí để giải quyết mâu thuẫn. Nhận được thông tin về một nhóm thanh thiếu niên tụ tập dưới chân cầu Thuận Phước có chuẩn bị hung khí, các lực lượng đã khẩn trương có mặt, phát hiện 7 thiếu niên có cầm theo dao.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tìm các đối tượng có liên quan. Trong khi đó tại Bình Định, một băng trộm nhí chuyên trộm cắp xe máy vừa bị công an phường Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định bắt giữ.
Trước đó vào đêm ngày 6 tháng 5 trên địa bàn phường Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn xảy ra vụ mất trộm xe máy.
Đến sáng ngày 7 tháng 5, công an phường đã làm rõ thủ phạm gây ra vụ trộm là 4 thiếu niên chỉ từ 13 đến 14 tuổi, trú tại nhiều phường trên địa bàn Quy Nhơn.
Ngoài vụ trộm chiếc xe máy trên, các thiếu niên còn trộm gần chục chiếc xe máy khác tại nhiều nơi.
Bàn thành phố Quy Nhơn. Thủ đoạn của băng trộm là đi lang thang trên đường, khi phát hiện chủ phương tiện sơ hở thì dùng van bẻ khóa, sau đó rời khỏi hiện trường.
Chiều qua, nhà kho của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại T88 đóng tại thôn Phú Sơn, xã Cát Sơn, thị xã Nghi Sơn, Thanh Hóa đã bốc cháy dữ dội.
Những cột khói cao hàng chục mét lan rộng và có nguy cơ ảnh hưởng đến các hộ dân sống xung quanh.
Sau khi xảy ra vụ việc, người dân đã báo lên chính quyền địa phương và đã gọi đơn vị phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ gần nhất.
Sau khoảng 1 giờ căng mình dập lửa, đến khoảng 18 giờ cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được dập tắt.
Hiện trường vụ cháy được xác định không có thương vong về người do là ngày Chủ nhật các công nhân được nghỉ.
Được biết, công ty T88 có ngành nghề kinh doanh chính là sản xuất sợi và hiện nguyên nhân vụ cháy vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Khi di chuyển trên đường vành đai 3 theo hướng Mai Dịch đi Linh Đàm, hai chiếc xe tải cùng với ba chiếc xe con đã xảy ra va chạm liên hoàn.
Khiến một xe con bị lật.
Chắn ngang đường. Vụ việc xảy ra vào khoảng 20 giờ tối ngày hôm qua.
Cũng tại thời điểm này, ba xe ô tô con đi cùng chiều phía sau xe tải cũng lần lượt đâm vào đuôi nhau.
Trong đó một chiếc xe ô tô hiệu Ford không giữ được khoảng cách, không làm chủ được tốc độ nên đã đâm mạnh vào đuôi xe của Honda phía trước.
Khiến cho xe này bị lật chắn ngang đường vành đai 3 trên cao.
Vụ tai nạn xảy ra khiến giao thông trên tuyến đường này bị ùn tắc kéo dài hàng km.
Lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Lý Nhân của tỉnh Hà Nam đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thanh Quang.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam về tội cướp tài sản.
Đối tượng này có sẹo tròn 0,3 cm, cách 2 cm dưới sau đầu mắt phải.
Cũng phạm tội cướp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng Giàng Xeo Lìn, sinh năm 2003, hộ khẩu thường trú tại thôn Nậm Sò, xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai.
Còn về tội cố ý gây thương tích, Công an huyện Bảo Yên của tỉnh Lào Cai đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Văn Toàn.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Tân An, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng cao 1m70 và có sẹo cong 2 cm trên sau đuôi lông mày phải.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công.